Cũng theo dự báo, khu vực Tây Bắc, Việt Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to, lượng mưa cao. Do đó từ nay đến ngày 24 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa vừa, mưa to và dông với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 180 mm, một số nơi có mưa rất to.
Với lượng mưa từ 200 đến 350 mm như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Sơn La và Hòa Bình.
Từ ngày 25 tháng 5, mưa vừa mưa to diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng giảm dần.
Mưa dông ở Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài.
Ngoài ra, từ nay đến ngày 29 tháng 5, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa khoảng 20 50 mm trên 24 h, có nơi trên 80 mm trên 24 h.
Mưa giông tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 24 tháng 5 có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, với những dự báo về thời tiết như chúng tôi vừa cập nhật.
Người dân tại những khu vực có khả năng có mưa dông cần lưu ý để có những lịch trình phù hợp.
Và chuẩn bị áo mưa hoặc ô khi di chuyển.